Sáng nay đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Thái Nguyên năm 2018 với chủ đề Thái Nguyên, tiềm năng và cơ hội đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có đồng chí Nông Đức Mạnh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các cơ quan ngoại giao, đại diện các tỉnh, thành phố, các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Được xác định là trung tâm kinh tế, văn hóa, giáo dục, đào tạo và y tế của vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Được quy hoạch trong vùng thủ đô Hà Nội, với vị trí địa lý, kinh tế, chính trị quan trọng, cùng hệ thống giao thông thuận lợi.
Gồm cả đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Hiện Thái Nguyên đang là tỉnh có vai trò gắn kết vùng trung du miền núi phía Bắc với vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Hiện trên địa bàn tỉnh có tổng số trên 6.
100 doanh nghiệp.
Với tổng vốn đăng ký đạt khoảng 80.000 tỷ đồng, với 900 dự án đầu tư bằng nguồn vốn ngoài ngân sách.
Đồng thời liên tục được xếp trong nhóm đầu cả nước về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh và chỉ số cải cách hành chính.
Với phương châm đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân.
Tỉnh Thái Nguyên cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để các nhà đầu tư, các tập đoàn.
Có một môi trường đầu tư, kinh doanh thông thoáng, minh bạch, ổn định lâu dài, phát triển và thịnh vượng.
Quyết liệt xây dựng chính quyền kiến tạo, liêm chính, hành động, lấy doanh nghiệp và doanh nhân là đối tượng phục vụ.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đầu tư, kinh doanh và phát triển, bảo đảm quyền bình đẳng cho tất cả các doanh nghiệp.
Tại hội nghị, Thái Nguyên hoan nghênh chào đón và trân trọng đề nghị các nhà đầu tư trong và ngoài nước đến nghiên cứu tìm hiểu hợp tác đầu tư.
Tỉnh sẽ có những giải pháp quyết liệt để tiếp tục thực hiện các cam kết một cách tốt nhất, hiệu quả nhất cho các doanh nghiệp, các nhà đầu tư đến với Thái Nguyên.